Nhân kỷ niệm 89 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, hôm nay đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã tham dự.
Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại khu phố 6, phường Thạnh Xuân, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Khu phố 6, phường Thạnh Xuân, trước đây là khu phố nghèo của quận 12, hiện khu phố là một điểm sáng.
Về xây dựng cụm dân cư an toàn trật tự và phòng cháy chữa cháy của thành phố, tỷ lệ hộ nghèo thấp.
Đời sống của người dân không ngừng được nâng lên, tệ nạn xã hội từng bước được đẩy lùi.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Võ Văn Thưởng đã phấn khởi trước sự đổi thay của khu phố.
Đồng thời khẳng định việc tổ chức Ngày hội đại đoàn kết dân tộc ở khu dân cư trở thành nét đẹp truyền thống.
Nhằm tôn vinh những giá trị to lớn, bền vững của khối đại đoàn kết toàn dân tộc và tạo không khí thi đua phấn khởi.
Góp phần vận động các tầng lớp nhân dân và nâng cao chất lượng của các cuộc vận động để xây dựng thành phố Hồ Chí Minh.
Có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Cũng nhân dịp này, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố quận 12 và phường Thạnh Xuân.
Đã trao quà cho người nghèo và các gia đình văn hóa tiêu biểu, học sinh nghèo vượt khó học giỏi.